Xúc phạm các thế hệ đã nỗ lực và sáng tạo để đưa đất nước bước vào thời kỳ hòa bình và phát triển. Chương trình.
Chất cơ bản của xã hội, con người. Trong hơn 30 năm chiến tranh, nhân dân miền Bắc và đồng bào ở khu giải phóng miền Nam.
Luôn đồng tâm hiệp lực, chất chiêu đồng cam cộng khổ, cùng Đảng và Nhà nước vượt muôn ngàn gian khổ.
Để bảo vệ miền Bắc, giải phóng miền Nam.
Năm 1975, đất nước thống nhất, việc phân phối hàng hóa thiết yếu trong xã hội.
Theo chế độ tem phiếu tiếp tục tồn tại trên phạm vi cả nước.
Phần do điểm xuất phát về kinh tế thấp, sức sản xuất hạn chế.
Nhà nước vẫn vận hành theo cơ chế quản lý kinh tế kế hoạch hóa tập trung.
Mọi vùng miền đất nước đều bị tàn phá trong chiến tranh.
Hàng triệu nạn nhân chiến tranh cần được hỗ trợ.
Phần là do chúng ta phải chịu sự tác động nghiệt ngã phi lý từ chính sách cấm vận của Mỹ.
Lại phải đương đầu với hai cuộc chiến tranh ở biên giới Tây Nam và biên giới phía Bắc.
Trong khi đó, sự giúp đỡ của các nước anh em bè bạn cũng không còn như trước.
Hơn 10 năm sau ngày đất nước.
Thống nhất thật sự là thời gian thử thách bản lĩnh, trí tuệ, năng lực của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Trong giai đoạn khó khăn đó, nhiều giải pháp đã được đề xuất, áp dụng.
Nhưng để giải quyết một cách đồng bộ, có hiệu quả, tạo đà cho sự phát triển.
Cần phải có một bước chuyển trong nhận thức, cần đổi mới tư duy.
Tìm ra phương thức giải quyết các vấn đề trực tiếp liên quan tới vận mệnh đất nước.
Tới cuộc sống của nhân dân.
Nhận thức đó đã thể hiện cụ thể trong báo cáo chính trị.
Của Ban Chấp hành Trung ương do đồng chí Trường Trinh.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 5.
Trình bày tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 6 của Đảng năm 1986 khi nhấn mạnh.
Điều quan trọng là phân tích sâu sắc các nguyên nhân chủ quan.
Nêu rõ các sai lầm, khuyết điểm trong hoạt động của Đảng và nhà nước.
Với sự tiếp cận khách quan, phương châm nhìn thẳng vào sự thật.
Đánh giá đúng sự thật, nói rõ sự thật.
Đảng đã chỉ ra được những hạn chế, khuyết điểm, sai lầm.
Từ đó có bước đột phá để mở ra thời kỳ phát triển mới cho đất nước.
Từ năm 1986 đến nay, trên cơ sở đổi mới tư duy chính trị và kinh tế.
Đảng và nhà nước cùng toàn dân thực hiện sự nghiệp đổi mới.
Kết hợp hài hòa giữa xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của dân.
Do dân, vì dân, dưới sự lãnh đạo của Đảng với xây dựng kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Cùng hướng đến mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Sau hơn 30 năm, diện mạo đất nước và đời sống của nhân dân đã có sự phát triển vượt bậc.
Việt Nam trở thành nước đang phát triển có thu nhập trung bình.
Ngày càng hội nhập sâu rộng với thế giới, sức mạnh mọi mặt của đất nước được nâng lên.
Hôm nay, cái ăn cái mặc đã không còn là nỗi lo của hầu hết gia đình Việt Nam.
Bát cơm độn ngô sắn.
Hạt bo bo, thiếu thịt cá đã trở thành hình ảnh của quá khứ rất xa.
Từ thành thị tới nông thôn, nhà tranh vách đất được thay thế bằng nhà mái ngói, nhà xây kiên cố.
Hàng chục triệu xe máy ô tô lưu thông trên mọi nẻo đường cũng đồng thời soán ngôi của xe đạp một thời.
Tiện nghi hiện đại không còn là tài sản riêng của đô thị mà lan tỏa đến mọi miền đất nước.
Từ thành thị tới nông thôn tràn đầy hàng hóa tiêu dùng.
Từ bình dân đến cao cấp.
Và nhiều năm qua, mỗi khi Tết đến, thay cho thói quen tích chữ lo chuẩn bị túi hàng Tết.
Bảo đảm sinh hoạt cả gia đình suốt mấy ngày.
Nhiều gia đình bận bịu tới tận ngày giáp Tết vẫn có thể ghé qua siêu thị mua đủ thực phẩm, hàng hóa, hoa quả, bánh trái.
Chuyện thiết thực cụ thể hàng ngày đó.
Trở nên bình thường đến mức làm cho nhiều người trẻ tuổi sinh ra và lớn lên khi đất nước đã phát triển.
Lại ngỡ cuộc sống vốn như vậy.
Để rồi khi biết về khó khăn vất vả cha ông đã phải chịu đựng trong quá khứ.
Một số người đã thiếu sự chia sẻ, đồng cảm và biết ơn thế hệ đi trước.
Một số người thì tò mò, nghi ngờ về những gì được kể lại.
Nghi ngờ cả sự cố gắng nỗ lực của một thế hệ, không tin cuộc sống đã từng như thế.
Thậm chí từ đó đã đi đến chỗ giễu cợt mỉa mai, coi thời bao cấp là bất bình thường, không thể chấp nhận.
Chưa kể với những kẻ thiếu thiện trí.
Trong đó có người từng trải qua còn đi xa hơn khi sưng sưng.
Thời bao cấp là bản chất của chế độ đầy đọa đẩy nhân dân cảnh đói nghèo.
Cố tình xuyên tạc bôi đen quá khứ nhằm lèo lái, dẫn dắt nhận thức của người tiếp nhận theo hướng mơ hồ, tiêu cực.
Với mỗi con người, dù dồn hết tâm sức cho hiện tại cũng không thể chối bỏ quá khứ.
Và đối với mỗi dân tộc, mọi mất mát hy sinh trong quá khứ.
Luôn có ý nghĩa.
Nền tảng cho hiện tại, tương lai.
Do đó, khắc ghi tấm gương hy sinh của hàng triệu chiến sĩ và đồng bào.
Nhớ về tổn thất vô cùng to lớn của toàn dân trên hai miền Nam Bắc trong quá khứ.
Cũng phải khắc ghi, phải nhớ về gương của hàng triệu con người từ trẻ đến già.
Đã tự giác, đã thầm lặng hạn chế và hy sinh các nhu cầu chính đáng của bản thân mình vì sự nghiệp lớn.
Chính vì thế.
Những ai đang muốn chối bỏ, giễu cợt, phê phán thời bao cấp.
Muốn chối bỏ, giễu cợt, phê phán quá khứ của dân tộc.
Cần suy nghĩ nghiêm túc xem lại mình.
Về vấn đề này, một bạn trẻ đã từng viết và công bố cách đây chưa lâu.
Cách tốt nhất để đánh giá những gì mình có trong hiện tại là bằng cách nhìn lại quá khứ.
Không chỉ quá khứ của chính mình.
Mà cả quá khứ hoàn cảnh của gia đình, xã hội.
Và rộng hơn là của đất nước mình.
Nếu như bạn nhìn thấy những hình ảnh chết chóc, mất mát đau thương trong chiến tranh.
Bạn sẽ cảm thấy cuộc sống của chúng ta ở hiện tại quá tuyệt vời.
Cho dù nó không hoàn hảo hoặc vẫn còn thiếu thốn đối với bạn.
Bạn được sống, được học hành.
Bạn không sợ bị đói.
Bạn có nhà để ở, có cơ hội để làm việc, có thu nhập.
Cuộc sống tốt đẹp hiện tại bạn có.
Chính là nhờ sự cố gắng của những người đi trước.
Của thế hệ ông bà bố mẹ.
Những người đã nỗ lực bằng mọi giá để tặng cho bạn món quà cuộc sống vô giá của ngày hôm nay.
Chúng ta luôn nên cảm thấy biết ơn về điều đó.
Nếu như ý thức được điều đó một cách sâu sắc.
Có thể bạn sẽ bớt đi những suy nghĩ ích kỷ mà nghĩ nhiều cho những người chung quanh hơn.
Cố gắng đầu tư vào bản thân để đóng góp nhiều hơn.
Sao cho cuộc sống hôm nay và ngày mai còn tốt hơn nữa cho tất cả mọi người.
Để sự tồn tại của bạn không trở nên vô nghĩa.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Quá khứ tặng chúng ta món quà vô giá của tác giả Hoài Ân.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.